Nhà chức trách Nigeria vào ngày 7 tháng 11 cho biết các băng nhóm tội phạm đã sát hại 13 học sinh trường học Hồi giáo.
Trong buổi lễ kỷ niệm ngày sinh nhà tiên tri Mohammed ở bang Katsina, Tây Bắc nước này.
Một số tay súng đi xe máy tấn công làng Kusa ở huyện Musawa và nổ súng vào đám đông học sinh gây thương vong nghiêm trọng.
Ngoài số học sinh thiệt mạng, 20 em khác đã bị thương.
Lực lượng dân phòng sau đó đã ngăn chặn không để những kẻ tấn công bắt cóc các học sinh.
Katsina là một trong những số bang ở Tây Bắc và miền Trung Nigeria thường xuyên bị các băng nhóm tội phạm tấn công các làng mạc, sát hại và bắt cóc người dân.
Các băng nhóm này trú ẩn tại các khu rừng rộng lớn trải dài qua các bang Zamfara, Katsina, Kaduna và Niger, thực hiện nhiều vụ bắt cóc hàng loạt học sinh trong những năm gần đây.